Tại Hà Nội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm, động viên ngành y tế và biểu dương đơn vị tiêu biểu xuất sắc trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời trao tặng huân chương lao động hạng 3 cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã có thành tích xuất sắc trong việc điều trị bệnh nhân COVID-19.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực của toàn ngành y tế trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Với phương châm phòng là chính, khóa chặt nguy cơ từ bên ngoài, khoanh vùng, dập dịch triệt để từ bên trong và chữa trị hiệu quả.
Điều đáng biểu dương hơn nữa đó là những ca nặng tưởng chừng như không qua khỏi thì đến giờ đã có những tiến triển tích cực.
Vai trò của các y bác sĩ điều trị đối với kết quả trên là rất quan trọng, trong đó phải kể đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Nơi đã tiếp nhận 50% số ca bệnh và 5 ca bệnh nặng của cả nước.
Những kết quả trên được cộng đồng quốc tế đánh giá cao, niềm tin của nhân dân cũng được nâng lên.
Phó Chủ tịch nước mong muốn trong thời gian tới, ngành y tế tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được trong công tác phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Cũng nhân dịp này, thay mặt Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước trao tặng huân chương lao động hạng ba cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.